Luôn trong tư thế sẵn sàng đi bất cứ đâu vào bất cứ thời gian nào nếu có tin báo phát hiện tội phạm.
Đó là tinh thần mà mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác truy nã truy tìm đã xác định khi khoác trên mình màu áo công an.
Vâng, Tết đến xuân về là lúc mà mọi người tìm về quây quần bên gia đình, ai cũng mong được đoàn tụ gặp mặt với người thân, bạn bè.
Mong muốn ấy tưởng chừng như bình thường với nhiều người, thế nhưng đối với những chiến sĩ cảnh sát truy nã thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng lại là điều không hề dễ dàng.
Sắc Tết đã ngập tràn trong từng góc phòng nhỏ của đội truy nã truy tìm công an tỉnh Cao Bằng. Nhưng cái Tết đúng nghĩa có lẽ vẫn còn rất xa đối với các đồng chí nơi đây.

Truy nã truy tìm, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phải túc trực để nắm bắt thông tin, bắt giữ tội phạm.
Đó là nhiệm vụ, là trách nhiệm.
Nhưng thực sự phải rất tâm huyết và yêu nghề thì các cán bộ chiến sĩ truy nã tội phạm mới đạt được thành công như vậy.
Những thành công đó đã trực tiếp góp phần bảo đảm sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.